Trên địa bàn thị xã Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã xảy ra một vụ cháy khiến 6 người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 14 h 30 cùng ngày, trong khi nhóm thợ 7 người đang sửa chữa tại một địa điểm.
Để chuẩn bị làm quán kinh doanh karaoke trên đường Nguyễn Trãi, thị xã Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Thì bất ngờ ngọn lửa bốc cháy dữ dội khiến tất cả 7 người bị bỏng nặng.
Ngay sau đó, cả 7 nạn nhân đã nhanh chóng được lực lượng chức năng đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên do bị bỏng nặng nên đã có 6 người tử vong tại bệnh viện, người còn lại đang được cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, các lực lượng nghiệp vụ của công an tỉnh Đồng Nai đã có mặt tại hiện trường.
Cấp cứu người bị nạn, dập tắt đám cháy và phong tỏa khu vực trên để điều tra làm rõ nguyên nhân.
Liên quan đến vụ cháy khiến 6 người tử vong tại Đồng Nai, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Bước đầu đã xác định được nguyên nhân dẫn đến vụ việc do nhóm thợ đang hàn thì tiên lửa điện bất ngờ bén sang những vật liệu dễ cháy.
Sau đó lan sang làm nổ máy lạnh, khiến các nạn nhân bị bỏng nặng và tử vong.
Lãnh đạo Công an tỉnh Đồng Nai cũng cho biết thêm, cơ sở này đang trong quá trình sửa chữa để chuyển sang kinh doanh quán karaoke thì xảy ra sự việc đáng tiếc trên.